Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay dòng gió mạnh trên mực 5.000 m vẫn còn hoạt động.
Nhưng khối không khí lạnh có xu hướng yếu đi, vì thế ở các tỉnh miền Bắc thời tiết chủ đạo vẫn là nhiều mây.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ là từ 11 đến 13 độ.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ là từ 14 đến 15 độ.
Trưa và chiều mai mây sẽ giảm dần và trời hứng nắng nhẹ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực vùng núi sẽ tăng lên mức từ 16 đến 18 độ.
Khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ ở mức từ 19 đến 20 độ.
Trên ảnh mây vệ tinh có thể thấy khối mây lạnh gần như bao phủ hoàn toàn miền Trung.
Vùng mây dày và đậm đặc nhất tập trung ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi và phần phía bắc của tỉnh Bình Định.
Dưới tác động của đám mây dày này, trong đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Định sẽ có mưa nhiều nơi, với lượng mưa từ 3 đến 5 mm.
Sang ngày mai nền nhiệt miền Trung vẫn duy trì ở ngưỡng thấp.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, mức nhiệt trong khoảng từ 17 đến 18 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Nam, mức nhiệt là từ 19 đến 22 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt là từ 24 đến 28 độ.
Vùng mây của khí lạnh cũng mở rộng và bao trùm hai tỉnh là Con Tum và Gia Lai.
Khiến khu vực này trời nhiều mây và lác đác có mưa.
Nền nhiệt thấp nhất đêm nay ở Tây Nguyên sẽ là từ 16 đến 18 độ.
Ngay như khu vực miền Đông Nam Bộ, không khí lạnh cũng đã khuếch tán xuống.
Khiến khu vực này nhiệt độ giảm còn 18 đến 21 độ. Trời rét nhẹ trong khoảng từ 4 đến 7 giờ sáng.
Sang ngày mai, Kon Tum, Gia Lai, khu vực phía Bắc của tỉnh Đắk Lắk vẫn mây nhiều cả ngày.
Nhiệt độ thấp từ 25 đến 26 độ.
Còn ở Nam Bộ sau buổi sáng lạnh, ngày nắng sớm.
Vì thế nhiệt độ cao từ 31 đến 33 độ, trời khá là dễ chịu.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa một vài nơi.
Gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, nhiệt độ ở ngưỡng từ 22 đến 27 độ.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông một vài nơi.
Gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

dự báo chuông